Tối nay ngày 20 tháng 9, tại nhà hát Thành phố Hồ Chí Minh sẽ diễn ra chung kết và lễ trao giải Liên hoan hợp xướng lần thứ ba năm 2017 mang chủ đề Tôi yêu Tổ quốc tôi.
Chương trình do Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Hội Sinh viên Việt Nam thành phố và Nhà văn hóa Thanh niên tổ chức.
chương trình do hội liên hiệp thanh niên việt nam thành phố hồ chí minh phối hợp với hội sinh viên việt nam thành phố và nhà văn hóa thanh niên tổ chức
Cống hiến tuổi trẻ tham gia xây dựng và bảo vệ Tổ quốc tại vùng sâu, vùng xa, vùng biên giới, biển đảo.